Theo thông tin chúng tôi mới nhận được, tính đến sáng nay 29 tháng 7, những cơn mưa lớn đã không còn đổ dồn dập xuống thành phố Hạ Long, Cẩm Phả, huyện Vân Đồn, Cô Tô của tỉnh Quảng Ninh.
Vào trưa nay, do mưa lớn trong những ngày vừa qua khiến đất đá đổ dồn xuống đập nước 790 ở Mông Dương có nguy cơ bị vỡ.
Theo thống kê của tỉnh Quảng Ninh, trận mưa lũ lịch sử vừa qua đã làm 24 người chết và mất tích, trong đó có 18 người chết, 6 người mất tích, thiệt hại về tài sản trên 1.000 tỷ đồng.
Sau đây sẽ là tổng hợp của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân đang có mặt tại tỉnh Quảng Ninh.
Theo thống kê của Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn trên toàn tỉnh, có khoảng 3.000 ngôi nhà bị ngập, nhiều tuyến đường bị hỏng.
Trận mưa lũ lịch sử đã làm 24 người chết và mất tích, trong đó có 18 người chết, 6 người mất tích, thiệt hại về tài sản trên 1.000 tỷ đồng.
Theo thông tin từ Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, thời tiết trên địa bàn tỉnh Quảng Ninh tiếp tục có mưa vừa, mưa to đến rất to và kéo dài đến ngày 3 tháng 8.
Do mưa lớn kéo dài, trên địa bàn tỉnh xảy ra sạt lở đất đá nghiêm trọng, làm gãy tuyến ống D800 của nhà máy nước Diễn Vọng.
Đây là tuyến ống chính cấp nước sạch cho thành phố Hạ Long và thành phố Cẩm Phả.
Mưa lụt, sạt lở đất còn làm vỡ nhiều tuyến ống nước của xí nghiệp nước Cẩm Phả và nhiều trạm bơm nước bị ngập, ảnh hưởng đến kế hoạch cấp nước của xí nghiệp nước Cẩm Phả, xí nghiệp nước Hồng Gai.
Hiện nay, công ty cổ phần nước sạch Quảng Ninh đang khẩn trương tập trung nhân lực, vật lực để khắc phục sự cố.
Tuy nhiên, do vị trí sự cố tuyến ống nằm giữa mong nước, hiện tại mưa lũ vẫn tiếp diễn nên rất khó khăn cho việc khắc phục sự cố.
Vì vậy, việc cấp nước phục vụ nhân dân có thể phải tạm ngừng trong thời gian từ 1 đến 2 tuần.
Ngay trong ngày hôm nay, Công an tỉnh Quảng Ninh tiếp tục phối hợp với các tổ công tác của Bộ Công an, Báo Công an Nhân dân, Báo Công an Thành phố Hồ Chí Minh và một số đơn vị nghiệp vụ thuộc Bộ Công an đến thăm hỏi, Chiều qua thì chúng tôi cũng có xuống để chỉ đạo cùng với công an tỉnh để thăm và tặng quà chia buồn, động viên gia đình anh Cao Tiến Vĩ, 37 tuổi, một trong số nạn nhân vụ sạt lở đất khiến 9 người chết và bị thương.
Tại tổ 44, khu 4, phường Cao Thắng, thành phố Hạ.
Long vào ngày hôm qua 28 tháng 7 và một số gia đình khác có người chết và bị thương trên địa bàn thành phố. Trung tướng Phạm Quang Cử đã trao hỗ trợ của Bộ Công an gia đình anh Cao Tiến Vĩ 10 triệu đồng, báo Công an Nhân dân và báo Công an Thành phố Hồ Chí Minh mỗi đơn vị hỗ trợ 17 triệu đồng. Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh đã trích dự phòng ngân sách tỉnh 15.